Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Lập, tỉnh Lạng Sơn cho biết đang củng cố hồ sơ điều tra làm rõ vụ án trộm cắp tài sản.
Tại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank xảy ra vào hồi 22 h ngày 2 tháng 9 tại khu 3 thị trấn Đinh Lập, huyện Đình Lập.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hoàng Văn Tuấn sinh năm 2000, chú Thái Nguyên, khai do không có tiền tiêu xài nên đã cậy cửa đột nhập vào ngân hàng Agribank.
Trộm số tiền 2 triệu đồng và một chiếc laptop trị giá hơn 24 triệu đồng.
Khi đang lẩn trốn tại khách sạn Hoàng Dương, thành phố Lạng Sơn để chuẩn bị mang tài sản đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.